Bản tin trưa ngày 11 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 82 ca mắc COVID-19.
Trong đó một ca nhập cảnh đã cách ly ngay, 81 ghi nhận trong nước và riêng tỉnh Bắc Giang là 45 ca.
Việt Nam hiện đã có 9.917 bệnh nhân, 81 ca ghi nhận trong nước, tại tỉnh Bắc Giang là 45 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 18, Bắc Ninh 9, thành phố Hà Nội 5, Hà Tĩnh 4, trong đó 77 ca được phát hiện trong khu cách ly.
Hoặc khu đã được phong tỏa. 4 ca chưa rõ nguồn lây đang được điều tra dịch tễ tại thành phố Hồ Chí Minh là 2 ca và Hà Tĩnh là 2 ca.
Từ giờ ngày 12 tháng 6, tỉnh Tiền Giang sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15.
Nhằm chủ động kiểm soát có hiệu quả và ngăn chặn dịch bệnh sau khi ghi nhận hai trường hợp mắc covid mười chín.